Từ cuộc điện thoại cầu cứu của cô gái bị khống chế giam giữ và bị đánh đập.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương giải cứu cô gái và bắt giữ được đối tượng hành hung.
Chiều ngày 12 tháng 5, cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp nhận cuộc điện thoại của một thiếu nữ khóc lóc cầu cứu.
Theo thiếu nữ này cho biết, bị một đối tượng khống chế 2 ngày và bị đánh đập dã man.
Cuộc điện thoại bị cúp đột ngột gây khó khăn cho việc tìm kiếm nạn nhân. Tác đã chia ra làm nhiều mũi kết hợp với quần chúng nhân dân ở đó là tìm kiếm những ngôi nhà khả nghi xung quanh, và qua quá trình tìm kiếm đó đã phát hiện.
Được tiếng kêu cứu của một cô gái và tổ công tác đã kịp thời giải cứu cô gái đó trong tình trạng là bị đa chấn thương rất là nhiều và bắt giữ đối tượng tại nhà đối tượng đang giam giữ cô gái. Và qua lời khai ban đầu cô gái thì cô cũng nói rằng đã bị đối tượng giam giữ tại nhà 2 ngày và đánh đập rất dã man.
Tổ công tác kịp thời giải cứu và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thái Cường, 37 tuổi.
Ở thôn 2 xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, đưa về trụ sở công an xã Nghĩa Dõng để điều tra làm rõ.
Trước đó, sau khi quen nhau, Nguyễn Thái Cường đưa cô gái này về nhà ở xã Nghĩa Dõng sinh sống như vợ chồng.
Tuy nhiên do ghen tuông, Cường đã có hành vi khống chế đánh đập chị này gây thương tích.
Dạ thì trong lúc nóng giận xong thì em có nóng quá, em có đánh gây thương tích cho Đạo.
Thật sự là em hối hận về cái hành động của mình.
Hiện công an xã Nghĩa Dõng phối hợp đơn vị chức năng tiếp tục điều tra vụ việc.
Xử lý nghiêm hành vi của Nguyễn Thái Cường trước pháp luật.